Thông tin tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Về việc cung cấp nước sạch mùa hè năm 2020, ông Hoàng Đại Thắng, Phó Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội cho biết.
Toàn thành phố sẽ duy trì sản xuất, cung cấp tổng công suất hơn 1,3 triệu mét khối một ngày đêm.
Lãnh đạo Sở Xây dựng Hà Nội khẳng định, bảo đảm mạng lưới vận hành ổn định.
Duy trì đủ áp lực cấp nước cho toàn bộ khách hàng.
Trong trường hợp xảy ra rò rỉ, vỡ đường ống nước sông Đà, đơn vị đã chuẩn bị đầy đủ vật tư, vật liệu.
Thiết bị và nhân lực thi công sửa chữa, khắc phục sự cố vỡ ống để cung cấp nước cho người dân nhanh nhất.
Thời gian sửa chữa và khắc phục không kéo dài quá 10 giờ tại một điểm vỡ.
Liên quan đến bảo vệ nguồn nước, công ty nước sạch sông Đà cho biết hiện công ty đã lắp camera toàn bộ mương dẫn.
Các khu vực đường giao thông đến khu vực hồ chứa nước, lắp đặt hệ thống giám sát chất lượng nước nguồn.
Để có cảnh báo khi xảy ra sự cố.
Tất cả các điểm đồng hồ nối với khách hàng đều có giám sát online để bảo đảm an ninh nguồn nước đầu ra.